Đúng dịp Tết Nguyên đán, 55 hộ dân người Mông ở bản Mo Ba, xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai được sử dụng nước sạch sinh hoạt.
Đón xuân mới, người dân bản Mo càng phấn khởi hơn bởi niềm mơ ước từ nhiều năm nay đã trở thành hiện thực.
Bản Mò là một trong những nơi khó khăn nhất về nguồn nước ở huyện Bảo Yên, nhất là vào mùa khô.
Từ nhiều năm nay, người dân địa phương vẫn phải cõng nước từ các khe suối về dùng.
Được sự quan tâm của chính quyền địa phương và công sức của người dân, một công trình nước sinh hoạt đã đáp ứng đủ cho 55 hộ dân trong bản đúng dịp đón năm mới. Với sự hỗ trợ về vật liệu xây dựng đường ống thì xã đã huy động bà con bỏ công và trong vòng 10 ngày thì nhân dân đã đào được đường ống và đến ngày hôm nay thì đã dẫn nước được đến nhà văn hóa. Và trong dịp Tết Nguyên đán thì.

Những công trình nước sạch về các thôn bản vùng cao như thế này không chỉ góp phần cải thiện đời sống, nâng cao sức khỏe của người dân.
Mà còn giúp họ yên tâm sản xuất, lao động, phát triển kinh tế, xây dựng nông thôn mới.